Bộ Y tế vừa cho biết có 3.751 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU là 654 ca, số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO là 20 ca.
Tính từ 18 h ngày 17 tháng 8 đến 18 h ngày 18 tháng 8, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 8.800 ca mắc COVID-19 mới, trong đó thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 3.731 ca.
Còn tại Hà Nội, tính đến 18 giờ chiều nay, Hà Nội tiếp tục ghi nhận thêm 5 ca mắc mới.
Đều ở khu cách ly, nâng tổng số ca mắc trong ngày lên 51 ca.
Trong đó có một ca tại cộng đồng và 50 ca tại khu cách ly.